trở về từ việt nam startupwell hai nghìn mười tám nguyễn đình thảo và phai câu những người trẻ đam mê công nghệ đã xuất sắc bước vào bán kết sau khi trải qua ba vòng thi gây cấn

Thi gay cấn. Và hiện tại, dự án sách.
4D Mazakbook, một quyển sách áp dụng công nghệ thực tế tăng cường AR, đã lọt vào top 60 dự án triển vọng.
Thực tế ảo tăng cường AR đã tạo ra một trải nghiệm chi tiết hơn, gần như hoàn hảo của thế giới thực, là một sự tự nhiên phù hợp với quá trình giáo dục.
Công nghệ này cung cấp thông tin tương tác ba chiều để đáp ứng yêu cầu của người dùng.
Tài liệu AR cho học sinh không phụ thuộc vào phong cách học tập cá nhân.
Theo các chuyên gia, nó giúp loại bỏ sự nhầm lẫn của việc dịch thông tin từ các định dạng hai chiều thành hiện thực ba chiều và cung cấp các tùy chọn mô phỏng cho phép học sinh, sinh viên khám phá.
Những tình huống mà thực nghiệm thực tế sẽ nguy hiểm hoặc không thể thực hiện được.
Tôi thì có thấy rằng là những năm vừa qua thì Việt Nam cũng có một số các nhóm đã đầu tư khá nhiều vào cái công nghệ thực tại và ảo và thực tại ảo tăng cường, đặc biệt là trong giáo dục.
Tôi thấy rằng là ứng dụng công nghệ này thì sẽ giúp các học sinh sẽ có sự trải nghiệm tốt hơn và giúp tạo hứng thú nhiều hơn đối với các em.
Ví dụ như chẳng hạn như là.
Để mà xem một số các kiến thức về sinh học hay là thiên văn học chẳng hạn thì bằng những cái hình ảnh và sách thông thường thì sẽ ít tạo ra được cái hứng thú hơn là bằng công nghệ mới.
Do đó thì tôi thấy rằng là trong một số lĩnh vực trong giáo dục là nếu được áp dụng công nghệ thực tế ảo cũng như thực tế ảo tăng cường thì sẽ giúp học sinh có sự trải nghiệm tốt hơn và sẽ tăng cái khả năng hứng thú của các em học sinh đó.
Nó là một cái công nghệ đem những cái nội dung ảo vào trong thế giới thực nhằm bổ sung thông tin cho thế giới thực.
Và qua cái công nghệ này thì người dùng sẽ có một cái nhìn tổng quan hơn và chi tiết hơn về những cái đối tượng thực trong thực tế.
Thì người ta có từ đó người ta sẽ hiểu sâu hơn về vấn đề, hiểu sâu hơn về nội dung.
Đội ngũ FICO là những người trẻ đam mê công nghệ, đón đầu xu hướng đang được theo đuổi mạnh mẽ trên thế giới và đem về Việt Nam.
Một năm hình thành và triển khai dự án là hành trình đầy chông gai, thử thách mà Nguyễn Đình Thảo và ekip.
Đã cố gắng nỗ lực vượt qua.
Say mê công nghệ, nhiệt huyết tuổi trẻ.
Đó là những điều mà bất cứ ai cũng có thể cảm nhận khi tiếp xúc với đình Thảo.
Đình Thảo có thể nói hàng giờ về đứa con tinh thần của mình, với ánh mắt lấp lánh những niềm vui, xen lẫn chút hân hoan, tự hào và tràn đầy những hy vọng.

tôi làm cuộc đoán tốt nghiệp và nghiên cứu về công nghệ thực tế tăng cường này
Tôi nhận thấy rằng là cái công nghệ thực tế tăng cường này nó thực sự là một công nghệ rất là có lợi cho xã hội và rất là mang tính chất có tiềm năng trong tương lai.
Từ đó là tôi nung nấu một ý tưởng là áp dụng công nghệ này vào trong các lĩnh vực khác nhau của đời sống.
Giáo dục là một cái hướng đi mà tôi thấy cần và áp dụng công nghệ này sẽ được hưởng lợi.
Trai đam mê công nghệ thức trắng để viết code cho phần mềm.
Có những ngày bàn bạc, tranh luận căng thẳng với ekip để giáp nối các hạng mục kỹ thuật.
Những khó khăn ban đầu đó có thể vượt qua, bởi đó là câu chuyện năng lực công nghệ, điều mà những start up trẻ này đã sẵn có.
Khi sản phẩm hoàn thiện trong văn phòng thử nghiệm, bước ra ngoài cuộc sống là lúc vấp phải những rào cản mà bản thân Đình Thảo và ekip khó có thể tự quyết được.
Đó là thị trường, là vốn, là nhân lực. Hành trình khởi nghiệp gian nan mới thực sự bắt đầu. Khởi nghiệp từ một người làm về kỹ thuật ý, thì lúc đó tôi không có nhiều kiến thức về kinh doanh, về tài chính, nên cái hành trang mà tôi mang theo đầu tiên, xác định một cái mục tiêu đầu tiên đó là khởi nghiệp không bao giờ là dễ dàng, tài chính và là vấn đề về kinh doanh. Thì do bản thân mình, tôi là một người học kỹ thuật ra.
Không có nhiều kinh nghiệm về tài chính, kinh doanh, rồi là quan hệ khách hàng các thứ.
Nên là gặp rất nhiều khó khăn trong cái việc mà quản lý tài chính như nào, phân bổ nguồn tài chính như làm sao, quản lý dòng tiền như nào.
Hoàn toàn mình chưa có các cái kỹ năng về cái đấy, nên là đôi lúc là mình gặp rất nhiều khó khăn.
Khởi sự với số vốn 100 triệu đồng.
Fico mạnh về công nghệ, nhưng họ thiếu kỹ năng tiếp thị, bán hàng, quản trị nhân sự, tổ chức bộ máy.
Sau 6 tháng, hai người đồng sáng lập bỏ cuộc. Thảo phải tìm hai người để thay thế họ.
Trong lúc bế tắc, nhóm may mắn gặp một số nhà đầu tư thiên thần.
Họ đã rót vốn cho FICO vì đánh giá cao tính khả thi của ý tưởng.
Vì sản phẩm tương đối mới, nhóm sáng lập Fico không giỏi về tiếp thị bán hàng nên quảng bá sản phẩm tới người có nhu cầu là việc rất khó.
Liên tiếp khó khăn, chồng chất khó khăn.
Không chỉ là người làm chuyên môn, Thảo còn phải kiêm tất cả các vai trò điều hành như một doanh nghiệp nhỏ.
Xuống tinh thần, căng thẳng, mệt mỏi, nhưng chưa bao giờ nản chí và muốn bỏ cuộc.
Team thì có 3 người, nhưng mà sau một quá trình hoạt động là 6 tháng.
Khi mà tôi để xảy ra được tình trạng là nguồn vốn nó bị hết thì đồng thời là sản phẩm lúc đấy thì chưa xong.
Chưa bán ra thị trường nên chưa có nguồn doanh thu.
Nên là các.
Lúc đó chỉ còn một mình tôi là đơn thương độc mã và tiếp tục với chiến đấu với cái dự án này.
Thì khi mà mọi người rời đi, có những lúc thì chỉ còn một mình tôi ở trong văn phòng thôi.
Đó, thì lúc đấy mình cảm giác như là mình đang ngồi trên con thuyền.
Nó không nhìn thấy bờ, không nhìn thấy bến đâu cả.
Và mình lênh đênh trên con thuyền như vậy.
Thì nhưng mà.
Khi mà mỗi khi mình nghĩ là.
Tôi nghĩ lại đến cái.
Nguyên nhân tại sao tôi lại bắt đầu?
Thì trước đây bản thân tôi là làm kỹ sư lập trình viên ở Trung tâm Nghiên cứu Điện thoại di động Samsung Việt Nam.
Sau đó thì tôi mới nghỉ để khởi nghiệp cái dự án này.
Thì tôi nghĩ là nguyên nhân để tôi bắt đầu.
Về nguyên nhân tại sao tôi bắt đầu và nghĩ đến gia đình, nghĩ đến mọi người.
Thì lại quyết định tôi lại tiếp tục chiến đấu với dự án.
Và tôi tiếp tục tìm thêm những người mà có cùng cái chí hướng.
Và tiếp tục mời họ về để làm cùng với dự án.
Sản phẩm của FICO đã được đưa ra thị trường.
Có nhiều áp lực bởi đây là lĩnh vực mới.
Nhưng những người tham gia là những ông lớn trong giới công nghệ.
Fico có lý do riêng để dự án Magic Book được người dùng đón nhận.
Tôi mới được trải nghiệm một hai cái sản phẩm của bên bạn.
Thì tôi thấy cũng khá là tiềm năng.
Các cái sách mà được sử dụng công nghệ thực tế ảo tăng cường thì giúp tăng cái trải nghiệm.
Để các em học sinh có thể cảm nhận.
Được nhìn thấy được, nó được rõ ràng hơn, như là mình được đang trải nghiệm với một cái vật thể sống vậy.
Ví dụ như vậy.
Nếu mà chúng ta có thể làm nhiều sản phẩm hơn thì sẽ rất là tốt.
Bởi vì thực ra là một trong những khó khăn của công nghệ thực tế ảo và thực tế ảo tăng cường.
Thứ nhất là về thiết bị, phần cứng và thứ hai đặc biệt quan trọng nữa là phần nội dung.
Để tạo ra được cái nội dung hay và hấp dẫn được cho học sinh thì cũng tốn khá nhiều thời gian.
Do đó hy vọng rằng là công ty của bạn ấy nếu mà làm được nhiều.
Sản phẩm và nội dung đẹp hơn, nhiều hơn thì chắc là sẽ mang lại được nhiều ứng dụng tốt cho các em học sinh để các em có nhiều hứng thú hơn trong học tập.
Với hiện tại thì dự án của chúng tôi là đã ra được 3 sản phẩm.
Năm 2017 thì ra sản phẩm đầu tiên là về thế giới động vật.
Thì đến sản phẩm thứ hai và sản phẩm thứ ba là vừa ra mắt gần đây là đợt tháng 7 năm 2018.
Sản phẩm của chúng tôi.
Cái thế mạnh là đội ngũ kỹ sư của chúng tôi là đội ngũ lập trình viên là đã lập trình ra và trực tiếp sở hữu cái công nghệ này.
Và toàn bộ những cái sản phẩm của chúng tôi đã được đăng ký bảo hộ bản quyền hết cả rồi.
Nên là những cái đấy là những cái chúng tôi có thể kiểm soát được.
Muốn thay đổi nội dung gì, cải thiện sản phẩm nó có vấn đề gì, chúng tôi có thể cải thiện rất là dễ dàng.
Còn bên kia họ đi thuê thì cái việc mà để mà.
Mà họ cải tiến sản phẩm hoặc là họ nâng cấp, họ phát triển sản phẩm thì nó phụ thuộc rất là nhiều.
Còn chúng tôi là người trực tiếp nắm giữ cái công nghệ nên chúng tôi rất là tự tin với cái sản phẩm của mình.
Với những tính năng thiết thực, AR sẽ góp phần hỗ trợ các mục tiêu học tập của cá nhân học sinh, sinh viên.
Bằng cách đưa nội dung học lý thuyết vào thực hành, trải nghiệm trực tiếp.
Thông qua tương tác một cách sinh động và tiết kiệm chi phí.
Ar không chỉ góp phần đưa nội dung học tập tới học sinh một cách hấp dẫn.
Mà thông qua đó, học sinh còn đạt được hiểu biết tốt hơn về các khái niệm mà giáo viên đã giải thích trong bài giảng trên lớp.
Hoặc đọc trong sách giáo khoa truyền thống.
Là một chuyên gia giáo dục, nhiều năm nghiên cứu nhu cầu học của trẻ nhỏ trong môi trường thực tế ở các thành phố lớn tại Việt Nam.
Cô Tô Thị Diễm Quyên đã lưu ý tới những sản phẩm công nghệ AR trong giáo dục.
Công nghệ thực tế ảo này.
Nó hỗ trợ cho chúng tôi rất là nhiều.
Bởi vì đứa trẻ chỉ cần ngồi tại lớp học cũng có thể tiếp cận được với mọi thông tin, mọi hình ảnh một cách sinh động.
Và các cái thí nghiệm.
Khi đứa trẻ được trải nghiệm bằng công nghệ thực tế ảo thì.
Cái việc tiếp thu của nó sẽ đạt được hiệu quả cao hơn rất là nhiều.
Công nghệ thực tế ảo nó có thể cho phép chúng ta ứng dụng ở rất nhiều những cái môn học khác nhau.
Mà chính người.
chính thầy của chúng ta
Thầy cô giáo giảng dạy có thể đặt hàng để cho.
Bên công nghệ người ta sẽ đáp ứng cái nhu cầu của các thầy cô giáo.
Tôi lấy ví dụ như khi tôi đi ra trải nghiệm ở nước ngoài.
Thì tôi thấy là người ta dạy kỹ năng sống bằng công nghệ thực tế ảo.
Hoặc là dạy kỹ năng sinh tồn bằng công nghệ thực tế ảo.
Với cách tiếp cận phương pháp giảng dạy hiện đại, phù hợp.
Cô Diễm Quyên đã đồng ý đưa Magic Book vào trung tâm Inedu STEM để các con học và khám phá.
Một buổi trải nghiệm.
Học mà chơi, chơi mà học của các bạn nhỏ tại Trung tâm Giáo dục Inedu STEM.
Với sách Magic Book thực sự sinh động và hiệu quả.
Chủ đề động vật khám phá vũ trụ với những hình ảnh như thật.
Đã giúp các bạn nhỏ như đứng trước những chú sư tử.
Hổ báo có thể hiểu về mặt trăng, mặt trời.
Cái hướng phát triển tới đây của chúng tôi là chúng tôi sẽ đưa ra những cái sản phẩm khác nữa.
Đặc biệt là chúng tôi đang chú trọng đến.
Một số cái chủ đề mà đang rất là nóng hiện nay.
Đó là chủ đề về kỹ năng sống.
Bây để mà các bạn có thể học kỹ năng sống.
Đối với những khóa học ngắn hạn thì nó rất là khó để các bạn nhỏ có thể tưởng tượng được.
Ví dụ như là kỹ năng thoát hiểm.
Kỹ năng phòng chống đuối nước.
Hay là kỹ năng về chống xâm hại tình dục.
Thì hiện tại là nó rất là nóng bỏng trong xã hội.
Vậy thì chúng tôi sẽ xây dựng.
Sẽ mời các chuyên gia về kỹ năng sống.
Họ đến họ tư vấn.
Và cùng chúng tôi xây dựng cái nội dung.
Để ra những cái sản phẩm, cái chủ đề tiếp theo.
FICO Việt Nam.
Hướng tới là một doanh nghiệp cung cấp những giải pháp.
Ứng dụng công nghệ trong tương tác AR hàng đầu tại Việt Nam. Elephant.
Tạo ra những giải pháp tối ưu trong hoạt động của nhiều lĩnh vực của đời sống. Gorilla.
Hoạt động trong lĩnh vực công nghệ.
Để bắt kịp với xu hướng trên thế giới.
Quả thực khó và gian nan. Sheep.
Nhưng ý chí và những trái ngọt đầu tiên của những start up.
Giàu nhiệt huyết và đam mê như Đình Thảo.
Sẽ lan tỏa tinh thần.
Là động lực cho nhiều bạn trẻ yêu công nghệ.
Dám ước mơ.
Và dám biến ước mơ thành hiện thực.